dĩ nhiên với nhịp sống hối hả làm việc và tiêu dùng cao tại một đô thị lớn như tp hcm
thay đổi nếp sống không hề dễ dàng nhưng gần như không có sự lựa chọn khác
vì sức khỏe chung và sức khỏe mỗi người

những nội dung chính trong phần tiếp theo

màu áo xanh tình nguyện trong cuộc chiến phòng chống dịch bệnh covid mười chín

để đảm bảo an ninh trẻ tự an toàn giao thông trên nệp bàn

các trường hợp cố tình vi phạm giao thông đều được tổ công tác xử lý theo đúng quy định pháp luật
đối với cán bộ chiến sĩ tham gia giao thông khi mà người tham gia giao thông chúng tôi cũng đã yêu cầu

hàng thành thiếu niên có những biểu hiện là không được mua

kể cả trường hợp đặc biệt là những trường hợp vi phạm nồng độ cồn
chúng tôi vẫn tập trung và cũng làm các biện pháp phủ trùng tuyệt đối an toàn
Bộ chiến sĩ tham gia giao thông, khi mà người tham gia giao thông chúng tôi cũng đã yêu cầu đeo khẩu trang, chấp hành nghiêm theo cái quy định để tránh lây lan chéo hay là phát sinh cho người khác. Hàng ngày chúng tôi tăng cường công tác kiểm tra những cái đối tập trung, trong đó tập trung vào những cái đối tượng xăm trổ hoặc thanh thiếu niên có những cái biểu hiện là không đội mũ bảo hiểm hay vi phạm nồng độ cồn tham gia giao thông, để chúng tôi tăng cường công tác xử lý, kiên quyết xử lý đối với những đối tượng, những người tham gia giao thông cố tình vi phạm.
Ngoài xử lý các trường hợp vi phạm như không đội mũ bảo hiểm, nồng độ cồn.
Thì tổ công tác cũng kiểm tra hành chính đối với những phương tiện khác.
Nhằm kịp thời phát hiện và ngăn chặn việc tàng trữ chất cấm nếu có.
Việc cắm chốt, xử lý vi phạm được triển khai xuyên suốt từ sáng đến đêm.
Càng về đêm chính là thời điểm thường phức tạp về vấn đề giao thông cũng như an ninh trật tự.
Người điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Chở quá số người quy định được yêu cầu dừng xe kiểm tra và xử lý theo đúng quy định.
Nhà bên đường đi từ bên này sang bên đường ấy, nhà em ngay từ anh đường 192 đây anh này. Trong túi quần túi áo bạn có cái đồ vật tài sản để
Ngoài ra, tất cả các trường hợp có biểu hiện nghi vấn đều được yêu cầu dừng xe để tổ công tác kiểm tra.
Với những trường hợp có biểu hiện sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Được tổ công tác tiến hành đo nồng độ cồn.
Và không ít người đã vượt mức cho phép.

Đây anh em sẽ tiến hành lập biên bản để tạm giữ phương tiện anh 7 sau lên bước sau anh nhé. Xin mời anh ký vào cho. Người đàn ông này với biểu hiện mặt đỏ.
Được tổ công tác yêu cầu dừng xe kiểm tra hành chính.
Cũng như tiến hành đo nồng độ cồn.
Và kết quả sau khi kiểm tra là đây.
Không những vậy, sau khi kiểm tra hành chính.
Tổ công tác đã phát hiện chiếc biển kiểm soát xe máy.
Mà người đàn ông này điều khiển.
Không khớp với số khung và giấy tờ.
Ngay sau đó, người đàn ông này cùng với xe máy.
Được đưa về trụ sở công an phường.
Để tiếp tục làm rõ nguồn gốc của chiếc xe.
Tính đến
tính đến mười tám h chiều tối ngày hôm qua
Mưa rông lốc và sét, mưa đá.
Tại năm tỉnh Lào Cai, Lai Châu, Yên Bái, Tuyên Quang, Bắc Cạn.
Từ tối ngày 24 cho đến sáng ngày 25 tháng 3.
Đã làm một người chết do sét đánh.
Tại xã Trung Trải, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
680 ngôi nhà bị hư hỏng tốc mái.
Hecta lúa và 108 hecta hoa màu bị ngập hư hại.
Trước tình hình trên, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Thông tin kịp thời đến người dân và cộng đồng.
Để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp với rông lốc xét và mưa đá.
Các địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tiếp tục triển khai các phương án ứng phó với xâm nhập mặn.
Và chủ động lấy nước ngọt phù hợp với tình hình thực tế tại địa phương.
Vào sáng qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan đại diện phía Nam Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Đã tổ chức lễ phát động và tiếp nhận tiền hàng.
Ủng hộ nhân dân bị ảnh hưởng do hạn hán, xâm nhập mặn.
Và hưởng ứng phòng chống dịch covid mười chín.
Thời gian từ ngày 18 tháng 3 đến hết ngày 30 tháng bốn.
Tại buổi lễ, đơn vị đã tiếp nhận số tiền quyên góp gần 2 tỷ đồng.
Bao gồm tiền mặt, bồn chứa loại 1.000 lít đến 8 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Khẩu trang diệt khuẩn, 2.500 khẩu trang vải.
Đây là hoạt động ý nghĩa trong bối cảnh cả nước chung tay phòng chống Covid-19.
Và giúp nhân dân bị ảnh hưởng bởi hạn mặn xâm nhập.
Và cũng như bản thân Kim và nhiều nghệ sĩ khác sẽ là đại sứ của chương trình.
Thì tất cả các hình thức mà mình có thể chung tay vào chương trình.
Là mình có thể chung tay bằng hình thức offline.
Bằng cách là có thể share những thông tin chính thống này.
Và vận động những cái bạn có lòng hảo tâm và cũng như là quan tâm.
Chung tay chống lùi dịch Covid-19 qua trang web là covid19.vn.
Trước đó tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp Bộ Y tế.
Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã tổ chức đợt vận động nhắn tin ủng hộ.
Đóng góp toàn dân ủng hộ phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Thông qua cổng thông tin điện tử nhân đạo quốc gia 1400, đầu số 1400.
Qua tin nhắn, mỗi thuê bao có thể ủng hộ tối thiểu 20.000 đồng.
Tối đa 2 triệu đồng để ủng hộ việc phòng chống Covid-19.
Vào chiều ngày 25 tháng 3 tại Đà Nẵng, Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm số 3.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc, biểu dương gương người tốt việc tốt.
giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi năm
và triển khai phong trào thi đua giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 3 là một trong những đơn vị nòng cốt.
Của Bộ Tư lệnh Cảnh sát đặc nhiệm thực hiện biện pháp vũ trang bảo vệ an ninh.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội có chức năng thường xuyên luyện tập.
Sẵn sàng chiến đấu cao, cơ động nhanh.
Để ngăn chặn chấn áp kịp thời các loại tội phạm khủng bố.
Không tặc, bắt cóc con tin, phối hợp truy bắt các đối tượng phạm tội nguy hiểm.
Tại hội nghị, đơn vị đã tiến hành đánh giá những kết quả đạt được.
Của phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Giai đoạn 2015-2020, xác định những hạn chế còn tồn tại.
Đề ra phương hướng, mục tiêu nhiệm vụ trong thời gian tới.
Đồng thời tôn vinh biểu dương những tập thể cá nhân điển hình tiên tiến.
Xuất sắc trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Xác định những cách làm hay để áp dụng rộng rãi, nâng cao hiệu quả công tác.